Xin kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, thông tin bé gái bị nhân tình của mẹ đối xử tàn độc với đỉnh điểm là 9 chiếc đinh trên đầu.
Đã tử vong vào 19 giờ 10 phút tối ngày 12 tháng 3, khiến dư luận không khỏi xót xa bàng hoàng.
Vậy là sau 2 tháng cố gắng chống chọi, kiên cường chiến đấu với mọi đau đớn.
Thì phép màu đã không xảy ra với em.
Và chắc hẳn ngay lúc này, người thân của nạn nhân là những người đau đớn nhất.
Kẻ đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh.
Nỗi đau mất con, mất cháu chưa bao giờ là dễ dàng với bất kỳ ai.
Cụ thể, tối 12 tháng 3, đại diện Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Bé gái DNA ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất đã tử vong sau 2 tháng điều trị.
Nguyên nhân được xác định do tổn thương não quá nặng.
Không thể phục hồi.
Hồi tháng 1, bé DNA bị nhân tình của mẹ ra tay tàn độc dã man.
Găm 9 cái đinh trên đầu dẫn đến nguy kịch.
21 giờ tối 12 tháng 3, người thân có mặt tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Làm việc với công an, kiểm sát viên và luật sư về các thủ tục giám định pháp y.
Anh Đỗ Hữu Toàn, bác trai của bé N.A cho biết.
Khi bé trút hơi thở cuối cùng, trong viện chỉ có bố ruột.
Là người túc trực chăm sóc.
Vợ chồng anh Toàn và ông Đỗ Hữu Chức, ông nội.
Sau khi nghe tin cháu mất cũng vội vã vào viện.
Tôi vừa vào tới viện, chạy đi mua bộ quần áo mới.
Trước khi chuyển cháu đi làm thủ tục pháp y.
Trước đó vài ngày, cháu cũng không tiến triển gì.
Mọi thứ phải nhờ đến máy, không ăn xông hay cử động chân tay nữa.
Kể từ khi nghe tin cháu gái qua đời.
Ông Đỗ Hữu Chức, ông nội của bé A như chết lặng.
Điện thoại của ông Chức liên tục có những cuộc gọi đến gửi lời chia buồn.
Ánh mắt ông sưng đỏ, giọng nói nghẹn thấu tâm can.
Ông đau khổ và thương tiếc vì không cứu được cháu.
Ông Chức kể.
Hôm trước, bé gái vừa được truyền máu nhưng gia đình không kịp cứu cháu.
Ông Chức nghẹn ngào nói.
Cách đây 2 ngày, các bác sĩ mới truyền máu cho cháu.
Gia đình tôi luôn mong một phép màu sẽ đến với cháu.
Dù chỉ còn 1% hy vọng.
Vậy mà hôm nay cháu đã đi.
Gần 2 tháng qua, nhiều lần cháu thập tử nhất sinh.
Các y bác sĩ của bệnh viện đã rất nỗ lực cố gắng cứu cháu.
Gia đình cũng luôn thay nhau túc trực ở bệnh viện.
Tôi đau khổ vô cùng, nhưng không biết phải làm thế nào.
Ông Chức cho biết.
Dù dịch COVID-19 thời điểm này diễn biến phức tạp.
Nhưng gia đình vẫn cố gắng chia người vào bệnh viện.
Để túc trực chăm sóc cho cháu.
Tôi rất buồn và đau khổ.
2 tháng qua, cháu phải trải qua nhiều lần thập tử nhất sinh.
Nhưng đến phút này thì cháu không còn nữa.
Nghẹn ngào và xúc động.
Ông Chức nhiều lần nói thương tiếc cháu nhưng không biết phải làm sao.
Đến phút cuối, ông vẫn bày tỏ nguyện vọng.
Bệnh viện trong quá trình mổ pháp y có thể lấy đinh ra khỏi đầu cháu.
Không để cháu mãi mang dị vật trong đầu.
Về phần chị Nguyễn Thị Luyến, 27 tuổi, mẹ bé.

Hai tuần vẫn gọi điện hỏi thăm tình hình của cháu.
Phía gia đình không cấm cản Luyến đến bệnh viện thăm con.
Vì dẫu sao, chị cũng là mẹ của cháu bé.
Chị Nguyễn Thanh Huyền Anh, bác dâu của bé A, rụng rời chân tay.
Khi hay tin cháu đã qua đời.
2 tháng qua, hy vọng duy nhất của chị và gia đình.
Là bé mạnh mẽ vượt qua như những lần thập tử nhất sinh trước.
Nhưng cho biết, khoảng 16 giờ chiều 12 tháng 3.
Chị nhận được tin người thân báo bé có dấu hiệu trở nặng, khó qua khỏi.
Chị Huyền Anh bày tỏ.
Đến bệnh viện, người nhà báo tin cháu có dấu hiệu tim đập trở lại.
Sau khi được các bác sĩ cấp cứu.
Do dịch Covid-19 nên người thân không được vào trong.
Tôi đứng đợi bên ngoài nghe ngóng tin tức của con.
Đến hơn 19 giờ cùng ngày, gia đình tôi đau xót khi nhận tin con tử vong.
Tôi không thể diễn tả được cảm xúc lúc này.
Gần 2 tháng qua.
Điều tôi hy vọng duy nhất con sẽ vượt qua như những lần trước.
Để trở về trong vòng tay của ông bà, bố và các chị của mình.
Thế nhưng nó đã không xảy ra.
Chị Huyền Anh bật khóc.
Cháu đã rất kiên cường, cố gắng khi có những cử động tiến triển tốt.
Chúng tôi đã hy vọng nhiều, còn nước còn tát.
Nhưng đến cùng, cháu đau đớn quá không thể vượt qua được.
Chị Huyền Anh chia sẻ.
Lần này con đau đớn quá, không thể vượt qua được.
Mong muốn của tôi lúc này đó là con ra đi thanh thản.
Pháp luật công minh đòi lại công bằng cho con.
Thời gian qua, cháu đã phải chịu đựng quá nhiều nỗi đau rồi.
Luật sư bảo vệ quyền và lợi ích của bé DNA cho biết.
Sau khi mổ pháp y, bé A sẽ được đưa về nhà ở Thạch Thất và hỏa thiêu tại Ba Vì.
Dẫn nguồn tin trên báo Dân Việt.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Trung, trưởng khoa hồi sức cấp cứu nhi, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Bé Ngọc A hồi sức đến nay đã gần 2 tháng nhưng đáp ứng điều trị không được tốt, tổn thương não không hồi phục.
Mấy ngày nay, cháu A luôn trong tình trạng hôn mê bất tỉnh, nặng dần và đã không qua khỏi.
Trước đó, chiều tối 17 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất tiếp nhận bé gái DNA ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, nhập viện trong tình trạng hôn mê và co giật.
Bé A được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, sau khi chụp chiếu đã phát hiện có 9 đinh trong sọ não.
Ngày 20 tháng 1, Công an thành phố Hà Nội khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, thợ mộc, là nhân tình của mẹ bé A.
Tại cơ quan công an, Huyền khai nhận đã đóng đinh vào đầu của bé gái.
Những lần trước bé nhập viện do ngộ độc thuốc trừ sâu, gãy tay, nuốt đinh hay đau tai đều do Huyên gây ra.
Người nhà cho biết, anh Đỗ Hữu Trung và chị Nguyễn Thị Luyến, mẹ bé A, đã lập gia đình hơn 10 năm nay.
Hai vợ chồng đến với nhau không xuất phát từ tình yêu mà do mai mối.
Do anh Trung không được nhanh nhẹn nên chị Luyến càng đáng trụ cột gia đình. Cả hai sinh được 3 người con.
Tháng 2 năm 2021, Luyến bỏ đi, để lại các con cho ông bà nuôi.
3 tháng sau, Luyến quay về đón con, hai người ly hôn.
Hai bé lớn về ở với ông bà nội tại xã Canh Nậu, còn bé út DNA sống với mẹ.
Thưa quý vị, vậy là sau 2 tháng chống chọi với nhiều lần thập tử nhất sinh, phép màu đã không xảy ra với cháu bé bị nhân tình của mẹ găm đinh.
Những nỗi đau đã kết thúc, khép lại một cuộc đời đầy đau thương.
Cuộc đời đã quá tàn nhẫn với một đứa trẻ chỉ mới đang ở cái độ tuổi học ăn học nói.
Còn cả cuộc đời trước mắt và vẫn còn quá ngây thơ trước những đòn thủ tàn độc của người lớn.
Đây cũng là hồi chuông cảnh tỉnh cho những hành vi độc ác.
Lấy những nạn nhân nhỏ tuổi là nơi để trút đòn roi và thái độ thờ ơ của những người xung quanh.
Trước những nỗi đau của con trẻ đang phải chịu đựng.
Nếu người thân trong gia đình hay những người xung quanh cháu bé phát hiện ra sự việc sớm hơn.
Nhận ra những thay đổi của cháu A, ngăn chặn kịp thời ngay từ khi cháu phải đi cấp cứu vì những lần.

Tiếp tục sống một cuộc sống vui vẻ, hồn nhiên như những gì bạn bè cùng trang lứa có được.
thì có lẽ bé a đã có thể tiếp tục sống một cuộc sống vui vẻ hồn nhiên như những gì bạn bè cùng trang lứa có được
Ra đi thanh thản và gia đình cháu sẽ sớm vượt qua nỗi đau.